Tính đến 18 h 30 phút chiều nay ngày 7 tháng 2, đã có 50 tỉnh thành phố trên cả nước báo cáo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Về việc kéo dài thời gian nghỉ học của học sinh thêm một tuần đến ngày 16 tháng 2 để phòng chống dịch bệnh do nCoV gây ra.
Các tỉnh thành phố đã báo cáo bao gồm Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Quảng Ngãi, Đồng Tháp, Đồng Nai, Bình Dương, Lai Châu.
Vĩnh Phúc, An Giang, Hậu Giang, Kiên Giang, Trà Vinh, Sóc Trăng, Hải Dương, Hà Giang, Vĩnh Long, Yên Bái, Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế.
Lào Cai, Long An, Bình Định, Bình Phước, Gia Lai, Bà Rịa Vũng Tàu, Cần Thơ, Hòa Bình, Quảng Trị, Thái Bình, Quảng Ninh.
Tuyên Quang, Bắc Giang, Quảng Nam, Nam Định, Tây Ninh, Bạc Liêu, Hải Phòng, Lâm Đồng, Hưng Yên, Phú Yên, Đắk Lắk, Bắc Ninh.
Bến Tre, Bình Thuận, Bắc Cạn, Cao Bằng, Lạng Sơn, Ninh Thuận, Ninh Bình, Hà Nội.
Ngoài ra trước đó đã có 4 địa phương quyết định cho học sinh nghỉ học cho đến khi có thông báo tiếp theo, đó là tỉnh Khánh Hòa, Hà Tĩnh, Điện Biên và tỉnh Nghệ An.